Phó Tổng thống của Đảng Cộng Hòa. Ngay trong phần đầu của bài phát biểu tiếp nhận đề cử từ pháo đài McHenry ở Baltimore.
Phó Tổng thống Mike Pence khẳng định ông tiếp tục tham gia cuộc đua.
Bởi ông biết rằng Tổng thống Donald Trump có khả năng lãnh đạo và có tầm nhìn để có thể giúp nước Mỹ vĩ đại trở lại.
Ông Pence cho biết trong suốt 4 năm qua khi làm việc cùng Tổng thống Trump.
Ông đã chứng kiến ông chủ Nhà Trắng nỗ lực mỗi ngày nhằm hiện thực hóa những cam kết với người dân Mỹ.
Trong phần cuối của bài phát biểu, Phó Tổng thống Mike Pence đưa ra thông điệp nước Mỹ phải dựa trên luật pháp và trật tự khi đề cập tới các cuộc biểu tình biến.
Nhằm phản đối nạn phân biệt chủng tộc.
Quốc hội Hàn Quốc bị đóng cửa tạm thời và một nhóm nghị sĩ phải tự cách ly sau khi một phóng viên từng tác nghiệp tại đây nhiễm SARS-CoV-2.
Năm phóng viên ảnh này tác nghiệp tại cuộc họp Quốc hội Hàn Quốc hôm 26 tháng 8.
Sau đó phát hiện một người thân từng gặp vào cuối tuần trước bị nhiễm SARS-CoV-2.
Năm phóng viên đã xét nghiệm và nhận kết quả dương tính.
Anh tiếp xúc với khoảng 50 người ở Quốc hội, trong đó 32 người là các nghị sĩ và quan chức.
Hơn 10 nghị sĩ hàng đầu của Đảng Dân Chủ.
Có chủ tịch đảng và lãnh đạo của đảng này tại Quốc hội được xét nghiệm và tự cách ly.
Quốc hội Hàn Quốc đã yêu cầu đình chỉ toàn bộ hoạt động từ ngày hôm nay, 27 tháng 8. Contact with the infected reporter. Thưa quý vị.
Bộ Nông nghiệp Brazil cho biết đã yêu cầu các cơ quan chức năng Trung Quốc cung cấp các kết quả xét nghiệm từ phòng thí nghiệm.
Trong đó phát hiện những dấu vết của virus SARS-CoV-2 trên các sản phẩm cánh gà đông lạnh nhập khẩu từ quốc gia Nam Mỹ này.
Yêu cầu được đưa ra trong cuộc gặp giữa các tùy viên thương mại Brazil với các quan chức y tế và thương mại của thành phố Thâm Quyến.
Tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Tuy nhiên, phía Trung Quốc cho hay các kết quả xét nghiệm hiện do cơ quan y tế tỉnh Quảng Đông quản lý.
Mà cơ quan này lại không cử đại diện tham gia cuộc gặp với quan chức Brazil.
Phía Brazil khẳng định sẽ tiếp tục liên hệ với chính quyền thành phố, tỉnh và trung ương Trung Quốc.
Để có được các báo cáo từ phòng thí nghiệm cũng như những thông tin khác liên quan đến vụ việc. Căng thẳng đang âm ỉ ở vùng biển phía đông Địa Trung Hải.
Lên khi Ankara thông báo gia hạn chương.
Indonesia và Pháp. Chiếc khẩu trang đặc biệt này là sản phẩm của công ty Donut Robotics, một công ty công nghệ Nhật Bản.
Từng phát triển robot dịch thuật.
Và hướng dẫn tại sân bay quốc tế Tokyo.
Chúng tôi đã làm việc chăm chỉ.
Trong nhiều năm để phát triển robot.
Và sử dụng công nghệ từ đó để tạo ra.
Một sản phẩm đáp ứng lại cách thức.
Mà COVID-19 đã xoay chuyển và tái định hình xã hội.
Chiếc khẩu trang được làm bằng nhựa trắng.
Cùng kích cỡ với khẩu trang tiêu chuẩn.
Donut Robotics đã huy động được.
Triệu yên thông qua trang web.
Gây quỹ cộng đồng của Nhật Bản.
Fandino để dành cho việc nghiên cứu.
Và phát triển sản phẩm khẩu trang này.
Dự kiến 5.000 sản phẩm đầu tiên.
Sẽ được chuyển tới tay người dùng ở Nhật Bản.
Vào tháng 9 tới và có thể sẽ sớm được đưa.
Sang thị trường Trung Quốc, Mỹ và châu Âu.
Mỗi chiếc khẩu trang thông minh dự kiến.
Có giá khoảng 40 usd.
Tương đương 900.000 đồng.